Tại Quảng Bình thì trong 2 ngày 13 và 14 tháng 10, mưa lũ đã làm 4 người chết, 2 người mất tích và 9 người bị thương.
Hàng ngàn ngôi nhà tại các huyện Minh Hóa, Tuyên Hóa, Quảng Trạch, Bố Trạch và thị xã Ba Đồn bị ngập nước và tốc mái.
Nhiều tuyến đường thì bị chia cắt và tê liệt. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, 2 ngày nay trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có mưa to đến rất to gây ngập lụt nặng.
Một số địa phương xuất hiện lốc xoáy gây thiệt hại về người và tài sản.
Nhiều điểm tại đường Hồ Chí Minh nước ngập sâu gần 2 mét gây tắc đường.
Các tuyến đường liên huyện, liên xã và giao thông nông thôn cũng bị ngập sâu nhiều mét.
Nước đầu nguồn dâng cao đã làm hơn 200 ngôi nhà ở xã Phúc Trạch và Sơn Trạch, huyện Bố Trạch bị ngập.
Hàng trăm ngôi nhà tại các xã thuộc huyện Tuyên Hóa, Minh Hóa bị cô lập hoàn toàn.
Hiện nay thì các lực lượng chức năng của xã đang ở tại địa bàn ba thôn và đang tổ chức di dời cho bà con lên cao.
Hiện nay ở Sơn Trạch thì cũng có 3 thôn trọng điểm cũng đã chia cắt hoàn toàn.
Và lực lượng công an của huyện cũng như bà con.
hàng trăm ngôi nhà tại các xã thuộc huyện tuyên hóa bị cô lập hoàn toàn
Trước tình hình đó, lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã cử các đoàn công tác xuống các địa bàn xung yếu để chỉ đạo công tác khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Đồng thời nỗ lực đưa những hộ dân bị cô lập đến nơi an toàn.
Nhiều trường học trên địa bàn đã cho học sinh nghỉ học nhằm đảm bảo an toàn cho các em học sinh.